các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Covid-19, trong khoảng thời gian này các doanh nghiệp đã và đang phải đối mặt với các khó khăn chưa từng có.
Theo các doanh nghiệp, việc Tiền Giang một mình đi một đường khiến cho doanh nghiệp và người lao động rất khổ sở.
Đã hơn 3 tháng nay, đa số người dân công nhân lao động tại các đơn vị vẫn phải tiếp tục thắt lưng buộc bụng, đời sống kinh tế rất khó khăn.
Trước những khó khăn trên, doanh nghiệp FDI kiến nghị Thủ tướng 5 vấn đề.
Thứ nhất, đề nghị không bắt buộc sản xuất theo mô hình ba tại chỗ hoặc một cung đường, hai địa điểm.
Thứ hai, cho người lao động đang sinh sống tại vùng 1 và 3 được tiêm ít nhất một mũi vaccine đủ 14 ngày.
Theo Nghị định 128 được sử dụng phương tiện giao thông cá nhân và xe đưa đón quay lại nhà máy sản xuất vào ngày 1 tháng 11.
Doanh nghiệp sẽ cung cấp danh sách và phương án phòng chống dịch trong cơ quan cũng như kết quả của doanh nghiệp và người lao động.
Thứ ba, đề nghị không giới hạn thời gian giới nghiêm 19 giờ tối đến 5 giờ sáng đối với người lao động trong quá trình đến nhà máy làm việc.
Theo công văn số 6249 UBND KGVX ngày 18 tháng 10.
Thứ tư, đề nghị test nhanh kháng nguyên, không bắt buộc xét nghiệm real time PCR mẫu đơn cho người lao động trước ngày đầu tiên quay lại làm việc.
Theo nội dung cuộc họp bốn bên ngày 19 tháng 10, sau đó doanh nghiệp sẽ thực hiện xét nghiệm hàng tuần theo quy định của Bộ Y tế.
Thứ năm, đề nghị cho phép người lao động ngoài tỉnh đã tiêm đủ 2 liều vaccine quay lại Tiền Giang làm việc.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa 21 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống, dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Để không bỏ lỡ những thông tin hấp dẫn, quý vị đừng quên like, subscribe, bấm chuông để theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.